Liên quan đường dây bán gần 4.000 xe gian thành xe mới ra thị trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa ra quyết định truy nã hai bị can.
Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như là chủ cửa hàng sửa xe Phát Đạt tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Ngày 24 tháng 1, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm cho biết vừa ra quyết định truy nã.
Đối với Nguyễn Hữu Oai, 40 tuổi, Nguyễn Hữu Như, 34 tuổi, cùng ngụ huyện Bình Chánh.
Theo đó, bị can Oai và Như bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố khởi tố.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 15 tháng 12 năm 2023, Công an tp Hcm khởi tố bắt tạm giam Bùi Văn Tân.
Mươi tuổi ngụ huyện Hóc Môn, Nguyễn Trung Thông cùng ngụ tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lừa dối khách hàng và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an tp hcm cho biết qua rà soát công tác đăng ký, cấp biển số xe máy.
Tổ công tác công an thành phố và Bộ Công an phát hiện một số hồ sơ xe mới.
Cấp lần đầu có dấu hiệu mài, đục lại số máy khung nên tạm giữ.
Tài liệu công an xác định từ năm 2021, Tân đã móc nối với những người khác để thu mua các xe máy.
Không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ ở tiệm cầm đồ, mạng xã hội.
Để hợp thức hóa, Tân thu mua các phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô.
Với giá từ 500 đến 1 triệu đồng mỗi phiếu.
Sau đó Tân đưa các xe mô tô không rõ nguồn gốc đến cửa hàng sửa xe Phát Đạt.
tại huyện Bình Chánh do Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như làm chủ.
Để thuê mài đục lại số khung số máy mới trùng khớp với số khung số máy.
Trên phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô đã mua trước đó.
Với tiền công là 1 triệu đồng mỗi xe mô tô.
Tân tiếp tục chỉ đạo các nhân viên kỹ thuật của cửa hàng Tân Tiến 1 và Tân Tiến 2.
Tân trang những xe mô tô trên thành xe lướt, xe mới để bán cho khách hàng.
Với cam kết đảm bảo đăng ký xe cho khách hàng.
Tân chỉ đạo Nguyễn Trung Thông liên hệ với môi giới để làm dịch vụ đăng ký xe mô tô.
Công an xác định Tân đã bán ra gần 4.000 xe máy cho khách ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chỉ trong năm 2023, hai cửa hàng của Tân đã tiêu thụ 1.500 chiếc, thu lợi khoảng 15 tỷ đồng.
Công an đang điều tra mở rộng đường dây bán gần 4.000 xe gian thành xe mới ra thị trường nói trên.